Tại buổi tiếp Bộ trưởng Ngoại giao Hàn Quốc Kang Kyung Hwa, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã hoan nghênh và đánh giá cao.
Việc Hàn Quốc thực hiện chính sách hướng Nam mới với mục tiêu hòa bình, ổn định, phát triển.
Và coi Việt Nam là đối tác trọng tâm trong chính sách đó.
Hai nước có nhiều điểm tương đồng, cùng lợi ích trong thúc đẩy quan hệ hợp tác song phương.
Để tiếp tục duy trì xu thế phát triển tích cực hiện nay, làm sâu sắc hơn quan hệ hợp tác hai nước.
Thủ tướng đề nghị hai bên tiếp tục tăng cường quan hệ tin cậy.
Thông qua việc duy trì thường xuyên giao lưu, tiếp xúc cấp cao.
Tiếp tục thúc đẩy hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư theo hướng cân bằng, ổn định, hiệu quả.
Đem lại lợi ích cho đôi bên.
Thủ tướng cũng đề nghị hai bên có biện pháp để bảo đảm thực hiện thành công mục tiêu.
Đạt kim ngạch thương mại 100 tỷ usd vào năm 2020, song song với thúc đẩy cân bằng thương mại.
Tháo gỡ khó khăn về kiểm dịch để tạo điều kiện thuận lợi cho các mặt hàng nông lâm.
Thủy sản, trái cây của Việt Nam, trong đó có quả vú sữa, có thể vào thị trường Hàn Quốc trong năm 2000.
Bộ trưởng Ngoại giao Hàn Quốc Kang Kyung Hwa nêu rõ, hai nước luôn nỗ lực thúc đẩy quan hệ hợp tác.
Phía Hàn Quốc nhất trí với Việt Nam đưa kim ngạch thương mại song phương lên 100 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020.
Nỗ lực duy trì là nhà đầu tư FDI hàng đầu tại Việt Nam.
Chính phủ Hàn Quốc cũng đang nỗ lực có những biện pháp để hỗ trợ cộng đồng Việt Nam sinh sống.
và làm ăn thuận lợi tại Hàn Quốc.
Bà khẳng định Hàn Quốc hết sức coi trọng quan hệ hợp tác ASEAN Hàn Quốc.
Trong đó có Việt Nam, và Việt Nam có vai trò rất quan trọng trong mối quan hệ hợp tác này.
Bà cho biết, dự kiến năm 2019, Hàn Quốc sẽ tổ chức hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN Hàn Quốc.
Và mong Việt Nam ủng hộ sự kiện này để hai bên tăng cường hợp tác cùng chia sẻ lợi ích.